Chiều qua, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đã kịp thời giải cứu 9 người bị kẹt trong thang máy.
Vụ việc xảy ra tại phòng khám đa khoa Medigo số 296, đường Trần Não, phường An Khánh.
Khi nhân viên và khách đi thang máy xuống tới tầng hầm thì xảy ra sự cố.
Cả nhóm bị mắc kẹt bên trong hoảng loạn kêu cứu.
Người dân đã tìm cách mở cửa thang máy nhưng không thành công.
Nhận tin báo, một xe chuyên dụng và 6 cán bộ chiến sĩ được cử tới hiện trường.
Trấn an người mắc kẹt. Tổ cứu hộ nhanh chóng sử dụng máy banh cắt thủy lực, cơ tạo khoảng trống đưa các nạn nhân ra ngoài.
Sau ít phút triển khai, 9 người mắc kẹt đã được giải cứu ra ngoài an toàn, tình hình sức khỏe ổn định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phạm Xuân Việt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2020, Việt là giám đốc kiêm đại diện pháp luật lập nên công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Ngân Việt Thiện, hoạt động trên lĩnh vực tư vấn môi giới bất động sản.
Qua nhiều mối quan hệ, Việt bịa đặt có khả năng lo liệu mọi loại giấy tờ đất đai, lừa lấy tiền từ các bị hại.
Một phần tiền Việt dùng để đầu tư bất động sản, phần còn lại để quan hệ hỏi dò về các loại giấy tờ.
Khi thấy không có khả năng chi trả hay hồi đáp lại các bị hại, Việt đã lấy tiền và lẩn trốn.
Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2020, Việt đã chiếm đoạt của nhiều người tổng số tiền 400 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tạm giữ hình sự đối tượng Đào Tuấn Anh.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tuấn Anh bị bắt quả tang đang thu tiền lãi của một người vay tại thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Vật chứng thu giữ là một điện thoại di động cùng 20 triệu đồng tiền mặt.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng phát hiện Đào Tuấn Anh dương tính với ma túy.
Khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ nhiều căn cước công dân, bằng lái xe, giấy tờ xe của người vay.
Tuấn Anh khai đã cho hơn 30 người vay với mức lãi suất từ 360 đến 540% một năm.
Một đường dây vận chuyển ma túy từ Thanh Hóa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ vừa bị công an huyện Bá Thước.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa, đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 2 tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 11 tại km số 73 + 900 quốc lộ 15A thuộc địa phận thôn Triềng, xã Thiết Ống, huyện Bá Thước.
Lực lượng chức năng bắt quả tang các đối tượng gồm Nguyễn Quốc Khánh, Hà Văn Diến và Lê Sĩ Phán.
Đang vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá và hơn 4 viên hồng phiến đi Hà Nội tiêu thụ.
Được biết, ba đối tượng trên đã lợi dụng hành nghề lái xe đường dài tuyến Mường Lát Thanh Hóa đi Hà Nội và Quảng Ninh.
Để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy. Công an huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, Phạm Cao Trí trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh khởi tố bị can, thực hiện bắt bị can để tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 12 tháng 11 tại phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng làm ba người tử vong, làm ba người thương vong.
Theo đó, Phạm Cao Trí đã điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường, lấn trái sang phần đường chiều ngược lại.
Sau đó xảy ra va chạm với hai xe ô tô khác. Do hoảng loạn, Trí đạp chân ga.
Khiến chiếc xe tiếp tục va chạm với ba xe mô tô đang lưu thông.
Hậu quả khiến một người tử vong, hai người bị thương, ba xe ô tô và ba xe mô tô bị hư hỏng.
Kết quả xét nghiệm nồng độ cồn với lái xe Phạm Cao Trí là 188,8 mg trên một lít.
Bước đầu, cơ quan công an xác định Trí điều khiển xe ô tô mà trong máu có nồng độ cồn cao.
Điều khiển xe đi không đúng phần đường quy định nên đã xảy ra tai nạn.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục củng cố hồ sơ, làm rõ vụ việc và xử lý theo quy định của pháp luật. Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo 33 bị cáo trong vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra vào đêm ngày 23 tháng 10 năm 2022 tại khu vực phường 5, thành phố Vĩnh Long. Theo cáo
tòa nhân dân tp vĩnh long tỉnh vĩnh long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo

theo có trạng vào tối ngày hai mươi ba tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai

Bắt quả tang. Việc nhanh chóng điều tra làm rõ hành vi cưỡng.

Công ty đã sử dụng nhưng chưa giải trình được mục đích. Ngoài vụ án Sâm Ngọc Linh, thì trước đó hàng trăm người cũng rơi vào cảnh trắng tay khi gửi hàng tỷ đồng vào công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài Thu Việt Nam. Theo thông tin từ phía doanh nghiệp, tập đoàn này đã huy động được hơn 1.000 tỷ đồng của 463 khách hàng dưới hình thức chào bán cổ phần với lãi suất khoảng 12% một năm. Cũng với hình thức huy động vốn, công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam đã lừa đảo huy động gần 9.000 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Ai cũng mong sẽ kiếm được một khoản tiền lãi lớn. Thế nhưng, các nhà đầu tư không ngờ chiếc bánh lãi suất chỉ là mồi nhử. Họ được chọn để làm nạn nhân, chứ không phải để làm khách hàng. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi. Thưa ông, có thể các đối tượng thường sử dụng những cái hợp đồng ký ủy thác đầu tư để lách luật. Vậy thì ông có thể cho biết rõ hơn về những cái hành vi của các đối